Đầu tư kèm theo ưu đãi phần trăm hoa hồng cao, trực tiếp đưa các nhân viên, nhà đầu tư đến xem các địa điểm như quảng cáo để kêu gọi thêm vốn tái đầu tư.
Sau khi nhà đầu tư sập bẫy, đối tượng đã lấy tiền của nhà đầu tư sau trả cho nhà đầu tư trước.
Sau đó đóng cửa trụ sở công ty bỏ trốn nhằm chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Quá trình xác minh, bước đầu cơ quan công an xác định từ 20 tháng 4 năm 2021 đến ngày 18 tháng 4 năm 2022.
Trưởng đã ký kết tổng số 7.959 hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Kêu gọi góp vốn của các nhà đầu tư với tổng số tiền là hơn 702 tỷ đồng.
Đến nay thì đã có 300 khách hàng, chủ yếu cư trú tại thành phố Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh tố cáo Lã Quốc Trưởng.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với các nội dung nêu trên.
Tàng trữ 25.600 viên hồng phiến, nhiều loại ma túy, súng và đạn.
Đối tượng Nguyễn Hồng Sơn sinh năm 1983, trú tại xã Quang Thọ, huyện Vũ Quang.
Vừa bị các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với lực lượng biên phòng bắt giữ thành công.
Sơn là đối tượng giết người trong vụ án xảy ra vào năm 2022 và bị truy nã.
Sau khi gây án, Sơn đã bỏ trốn vào các khu vực rừng sâu sống ẩn.
Dập tại các lán trại bỏ hoang tại khu vực giáp biên giới với nước Lào.
Nghi vấn Sơn có sự câu kết với nhóm đối tượng người Lào.
Và các đối tượng trên địa bàn huyện Vũ Quang để vận.
Ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Ngày 26 tháng 1 năm 2024, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng Sơn.
Khi đang trốn tại một lán trại trong rừng huyện Vũ Quang.
Thu giữ tại hiện trường 25.600 viên hồng phiến, 175 gram heroin.
Nhiều ma túy tổng hợp, hai bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Một khẩu súng thể thao, 46 viên đạn, hai thỏi mìn, một kíp nổ điện.
Hai dao, 4 điện thoại di động và nhiều tăng vật khác.
Đối tượng Trần.
Văn Dương sinh năm 1997, trú tại thôn 2, xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Ra lệnh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trần Văn Dương là đối tượng nghiện ma túy, không có công ăn việc làm ổn định.
Tuy nhiên, khi khách có nhu cầu vay tiền thì đối tượng sẽ tiến hành xác minh.
Rồi cho khách vay từ 20 triệu đồng đến 50 triệu đồng một người.
Dưới hình thức trả góp.
Cả gốc và lãi theo ngày với lãi suất 110% một năm trở lên.
Kèm theo các lệ phí khác.
Từ tháng 6 đến tháng 7 năm 2020 và tháng 3 năm 2021 đến ngày bị bắt.
Dương đã cho một người dân ở xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên vay 70 triệu đồng.
với lãi suất một trăm linh chín năm
Tổng số tiền người vay trả lãi cho Trần Văn Dương là 26 tháng liên tiếp.
Đối với các khoản vay trên là gần 150 triệu đồng.
Dương thu lợi bất chính khoảng 100 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Dương.
Lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại di động, thẻ ngân hàng, xe mô tô.
Các giấy tờ có liên quan.
Đáng chú ý, quá trình khám xét, cơ quan công an phát hiện Dương đang nuốt một túi ni lông.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng dạng cục vào bụng nghi là ma túy.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời điểm cuối năm, nhu cầu mua sắm hàng hóa tăng cao.
Nhất là mặt hàng thực phẩm.
Lợi dụng tình hình này thì nhiều đối tượng xấu đã lên mạng giao bán hàng hóa không có thật để lừa người tiêu dùng.
Công an thành phố Hạ Long của tỉnh Quảng Ninh vừa khởi tố một đối tượng với hành vi tương tự.
Đối tượng này đã lừa đảo hàng chục bị hại, số tiền hưởng lợi lên đến hàng trăm triệu đồng.
Không có mối hải sản, nhưng đối tượng đã lên mạng cóp hình rồi giao trên trang cá nhân giới thiệu mình là đầu mối hải sản.
Có thể cung cấp số lượng lớn hàng tươi ngon với giá thành rẻ.
Với màn quảng cáo này.
Đã lừa được rất nhiều người, đặc biệt là chị em phụ nữ có nhu cầu mua hàng phục vụ những bữa tiệc cuối năm.
Em kết bạn xong là em có ảnh trước em gia đình em đánh bắt hải sản là em có ảnh sẵn trước trong máy.
Thì xong em nảy sinh ra ý đồ là em lừa đảo các chị ở đây Quảng Ninh nhà mình là em bán hàng xong là em gửi, xong gửi hàng không gửi.
Xong em cho bảo người ta đặt cọc trước cho em.
Nhiều nạn nhân khi đến cơ quan công an trình báo đều cho biết một phần tin tưởng quảng cáo trên các trang mạng xã hội.
Một phần vì các đối tượng xấu đánh vào tâm lý ham rẻ, nên sẵn sàng chuyển tiền cho các đối tượng mà không nghĩ mình đã bị lừa.
Hàng ngày thì tôi cũng đã được tuyên truyền về các cái hình thức lừa đảo trên mạng rồi, nhưng mà tôi cũng rất là cảnh giác khi mà thực hiện các cái việc trong quá trình mua bán của mình.
cái tài khoản và buôn bán hải sản thì tôi cũng rất là cảnh giác khi mà thực hiện các cái việc trong quá trình mua bán của mình
Sản thì tôi cũng thấy có nhiều lượt mua bán tương tác, thì tôi cũng tin tưởng và tôi có liên hệ với người ta để tôi đặt hải sản, và tôi cũng không nghĩ là người ta sẽ lừa mình, cho nên là tôi đã chuyển khoản cho người ta số tiền là 43 triệu.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Hạ Long, lực lượng công an đã tăng cường công tác tuyên truyền, phát tờ rơi về các hành vi lừa đảo đến người dân.

Mạng. Mỗi người dân hãy là người tiêu dùng thông thái, khi phát hiện hoạt động nghi liên quan đến lừa đảo, thông báo cho cơ quan công an để xác minh, làm rõ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phối hợp với Công an thị xã Ninh Hòa tổ chức kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Biển Xanh ở thôn Bình Sơn, xã Ninh Thọ, thị xã Ninh Hòa, phát hiện tại đây nhiều ma túy và người dương tính với chất ma túy.

Mới đây thì phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Lạng Sơn.
Vừa phát hiện một cơ sở kinh doanh pháo hoa của Bộ Quốc phòng.
Với các loại pháo nhưng mà không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Kiểm tra hành chính một cơ sở kinh doanh dịch vụ đồ uống.
Ngay tại khu vực phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Tổ công tác phát hiện chủ cơ sở kinh doanh đang bán pháo hoa của Bộ Quốc phòng cho một khách hàng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện.
Về an ninh trật tự, giấy phép kinh doanh pháo hoa theo quy định.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản làm việc, tạm giữ tăng vật vi phạm.
Gồm 88 dàn pháo hoa các loại do Bộ Quốc phòng sản xuất.
Vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Đối với đối tượng Lý Xung, sinh năm 1950.
Hộ khẩu thường trú tại ấp An Hòa 2, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Còn về tội hiếp dâm trẻ em.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum đã ra quyết định truy nã số.
9 ngày 25 tháng 9.
Đối với đối tượng Trần Văn Tài, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 5, phường Lê Lợi, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Ngoài ra, Công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 5 tháng 4 năm 2000.
Đối với đối tượng Nguyễn Tấn Thuận, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Kinh Đào, xã Hồ Đắc Kiện, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội dâm ô với trẻ em.
Và đối tượng Danh Ương, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Tắc Bướm, xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 13 tháng 5 năm.
Của công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng về tội giao cấu với trẻ em.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một trăm sáu mươi một
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.